các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Soát 14B04278 trong vụ việc. Như đã đưa tin, vào cuối tháng 2 năm 2024, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin của một nữ hành khách với nội dung mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi từ Hà Nội Bắc Ninh 200.000, Hà Nội Uông Bí 400.000, Móng Cái 500.000.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe sử dụng côn đồ, đòi mỗi hành khách 200.000 đồng, thả xuống giữa cao tốc gần cầu Đuống.
Khách chụp lại biển số xe nhà xe còn tấn công hành khách.
Sau khi nội dung kèm hình ảnh được đăng tải lên mạng xã hội khiến cộng đồng mạng bất bình.
Nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng cần vào cuộc xử lý nghiêm những người có liên quan đến vụ việc này.
Quá trình xác minh của cơ quan chức năng xác định, xe ô tô bị hành khách tố mang biển kiểm soát 14B.
Được xác định của ông VTT, trú tại phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Là chủ xe và thời điểm xảy ra sự việc có hai người của chủ xe trên ô tô.
Chiếc xe này không đăng ký kinh doanh vận tải và đăng kiểm gần nhất là tháng 10 năm 2021.
hai mươi ba tại trung tâm đăng kiểm 1407G.
Địa chỉ tại phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Liên quan đến sự việc trên, mới đây, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính 13,5 triệu đồng đối với chủ xe ô tô biển kiểm soát 14B.
Theo đó, chủ xe này bị xử phạt hai lỗi gồm không có phù hiệu và lỗi đỗ dừng.
Cũng theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh, ngay sau khi nhận được thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Tiến hành tạm giữ phương tiện, triệu tập những người liên quan đến làm việc, đồng thời thông báo rộng rãi để tìm nạn nhân.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, mặc dù nhiều lần đăng tải thông tin tìm kiếm.
Nhưng nữ hành khách này vẫn không đến cơ quan công an làm việc.
Do vậy, không có cơ sở xử lý những hành vi liên quan.
Ngày 21 tháng 2, chị Quy, 21 tuổi, ngụ tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trong vài ngày tới sẽ về lại Đắk Lắc để làm rõ vụ việc.
Tài xế của nhà xe NT, trụ sở tại thành phố Buôn Ma Thuột, có hành vi sàm sỡ mình trên xe.
Theo chị Quy, sau khi chị đăng tải thông tin trên mạng xã hội về việc bị tài xế tên B, 52 tuổi, của nhà xe NT sàm sỡ mình.
Phía nhà xe đã gọi điện thoại xin lỗi.
Tuy nhiên, nhà xe vẫn rất bênh vực tài xế và xin lỗi cho qua chuyện.
Do đó, chị Quy quyết định sớm về Đắk Lắk, nhờ chính quyền địa phương vào cuộc, đến nhà xe làm việc.
đại diện nhà xe nt sang
Nt xác nhận mình và tài xế đã gọi điện xin lỗi cô gái.
Tuy nhiên, vị này cho rằng không có chuyện sàm sỡ mà có thể do tài xế mệt quá nên trong cơn ngủ mơ đã cua tay trúng hành khách.
Như đã phản ánh, tối ngày 16 tháng 1, chị Quy cùng em gái bắt xe khách từ Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh.
Chị Quy và em gái được bố trí nằm ở ghế số 5 và cách với nhau đường luồng.
Theo chị Quy, đêm đến, tài xế B đã tới nằm giữa đường luồng rồi đưa tay vào chăn sờ mông chị.
Lập tức chị Quy hất tay.
Ra và phản ứng, nhưng người này vẫn có hành vi sờ tay, quàng ôm nên chị đã hét toáng lên cho mọi người biết.
Bức xúc, khi xe đến trạm dừng nghỉ tại tỉnh Bình Phước, chị và em gái đã xuống xe đi xe khác.
Trong khi đó, tài xế B cho rằng do mấy ngày Tết chạy quay đầu xe liên tục nên rất mệt.
Có thể trong lúc ngủ mơ đã cua tay đụng trúng cô gái chứ không có ý gì.
Theo phản ánh, người phụ nữ trong sự việc cho biết, tối ngày 16 tháng 2.
Chị cùng em gái bắt xe khách NT xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Hai chị em được bố trí nằm ở ghế số 5, canh nhau đường luồng, lối đi ở giữa xe.
Khoảng 22 giờ đêm, lơ xe tên B, 52 tuổi, có hành vi luồn tay vào trong chăn của chị đang đắp và có hành vi không đúng đắn.
Lập tức chị phản ứng, hất tay ra, nhưng ông B vẫn không dừng lại nên chị đã hét toáng lên.
Quá bức xúc trước hành vi trên của lơ xe, người phụ nữ yêu cầu lơ xe B xin lỗi, nhưng người này không thực tâm.
Khi xe dừng tại trạm dừng nghỉ ở tỉnh Bình Phước, chị.
Xuống xe để đi ô tô khác.
Chị cho biết việc chia sẻ câu chuyện của mình lên mạng xã hội để yêu cầu nhà xe phải xin lỗi đàng hoàng.
Đồng thời, người phụ nữ này cũng muốn cảnh báo cho nhiều người khác khi đi xe khách phải cẩn thận.
Tránh gặp phải những trường hợp như bản thân đã gặp phải.
Ngày 17 tháng 2, đại diện nhà xe giường nằm NT, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi làm việc của tài xế bị khách nữ đăng tải đã thông tin sự việc tài xế bị tố có hành vi sàm sỡ nữ hành khách khi người này đang ngủ.
Theo đại diện nhà xe NT, sau khi nắm được thông tin trên mạng, dù tài xế này chưa về trụ sở nhưng vẫn điện thoại sang mình.
Đại diện nhà xe NT thông tin, qua trao đổi, ông B khẳng định không có hành vi sàm sỡ với hành khách.
Ông B cũng cho rằng bản thân rất mệt khi chạy xe liên tục trong dịp Tết nên nằm ở lối đi lại trên xe để ngủ trong chuyến xe tối ngày 16 tháng 2.
Vì vậy, có thể trong lúc ngủ đã mơ màng, cua tay đụng phải nữ hành khách chứ không có ý gì.
Theo đánh giá của nhà xe NT, ông B làm việc ở nhà xe NT đã chục năm nay nhưng chưa thấy có điều tiếng gì.
Trước việc hành khách bảo có, nhân viên bảo không, chủ nhà xe cho biết sẽ trích xuất camera hành trình để làm rõ sự việc.
Theo đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội do camera ghi lại tại khu vực lái xe của chiếc xe khách nhà xe Tiến Oanh.
Cho thấy một cô gái chạy lên khu vực buồng lái phản ứng vì bị nhân viên nhà xe có hành động xấu.
Nội dung đoạn clip cho thấy.
Một cô gái tỏ ra bức xúc nói với tài xế về việc một nhân viên của nhà xe có hành động không chuẩn mực với mình.
Và yêu cầu lái xe dừng lại chỗ có trụ sở công an.
Trong khi đó, một nhân viên nhà xe được cho là có hành động xấu với cô gái liên tục nói lời xin lỗi.
Sau đó cô gái này đã gọi đến tổng đài của nhà xe Tiến Oanh phản ánh.
Cho em phản ánh nhân viên bên chị đè em ra trên xe, em phản kháng lại không được, còn làm tay em chảy máu nữa.
Đoạn clip trên đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Với hàng ngàn lượt chia sẻ, bình luận, cộng đồng mạng tỏ ra bức xúc về hành động của nhân viên nhà xe Tiến Oanh.
Sau khi đoạn clip được đăng tải, nhà xe Tiến Oanh cho biết đoạn clip trên được cắt từ camera của xe khách Tiến Oanh.
Với nội dung phản ánh hành vi của tiếp viên với hành khách nữ đi trên chuyến xe này vào ngày 29 tháng.
Chia sẻ trên Facebook, nhà xe này viết.
Trước tiên, công ty Tiến Oanh xin chân thành cáo lỗi cùng hành khách đã gặp phải sự cố đáng tiếc này.
Cùng tất cả mọi người.
đã vài lần nữa
Và đang theo dõi sự việc.
Tiến Oanh xin xác nhận clip được đăng tải trên mạng là đúng và được cắt ra từ camera của công ty.
Trong quá trình xử lý vi phạm nhân viên liên quan vào ngày 30 tháng 9.
Sau khi nhận được phản ánh từ hành khách và được nhân viên phát tán lên mạng xã hội.
Nhà xe Tiến Oanh cũng xin nghiêm túc nhận trách nhiệm vì đã thiếu sót trong khâu quản lý nhân sự để xảy ra tình trạng đáng tiếc này.
Đồng thời, Tiến Oanh cũng đã truy cứu trách nhiệm của tiếp viên.
Chuyến xe được nhắc đến trong clip vụ việc.
Tại buổi làm việc với ban quản lý nhà xe, tiếp viên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công ty Tiến Oanh đã tiến hành xử lý vi phạm nhân viên với hình thức xử lý cao nhất là sa thải.
Công ty Tiến Oanh nhấn mạnh, trong trường hợp có yêu cầu từ cơ quan chức năng.
Công ty Tiến Oanh cam kết sẽ phối hợp để xử lý đến cùng nếu có khiếu kiện từ phía hành khách đối với cá nhân tiếp viên này.
Cùng với thông tin trên.
Nhà xe Tiến Oanh cũng đăng tải quyết định kỷ luật sa thải ông HXT, nhân viên phục vụ xe.
Tuy nhiên, mới đây trên mạng xã hội lại lan truyền hai bức ảnh liên quan đến nữ hành khách.
Và nam nhân viên nhà xe Tiền Oanh có hành động thân thiết trong buồng lái.
Trong đó, một tấm hình cho thấy nam nhân viên nhà xe đang ngồi ở ghế phụ.
Một tay nghe điện thoại, một tay kẹp chân nữ hành khách ngồi phía sau.
Tấm hình thứ hai thể hiện nữ hành khách đã ngồi chung ghế phụ với nhân viên nhà xe.

Nam nhân viên choàng tay ra sau ôm nữ hành khách và nữ hành khách này cũng không có biểu hiện kháng cự.
Hai tấm hình trên được cho là cắt ra từ camera buồng lái trước thời điểm xảy ra nữ hành khách phản ứng.
Gọi điện cho nhà xe tố cáo bị nam nhân viên có hành động xấu.
Từ hai tấm hình trên, cộng đồng mạng cho rằng không phải vô cớ mà nam nhân viên nhà xe.
Đè nữ hành khách trên xe, mà không có lửa làm sao có khói.
sáng ngày mười tám tháng mười
10, trang Facebook của nhà xe Tiền Oanh vừa đưa thêm thông tin chính thức liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, nhà xe Tiến Oanh khẳng định những thông tin rò rỉ xuất hiện trên các trang mạng xã hội.
Từ clip và hình ảnh đều là chính xác.
Việc xác định mối quan hệ giữa nhân viên và hành khách là của người trong cuộc.
Tiến Oanh xin phép không đề cập.
Nhà xe này thông báo sự việc nhân viên nhà xe bị tố là đè lên người không phản kháng được.
Xảy ra vào ngày 29 tháng 9.
Nhà xe này đã xử lý hoàn tất cùng hành khách vào ngày 30 tháng 9.
Đồng thời ra quyết định kỷ luật đối với nhân viên nhà xe liên quan trong cùng ngày.
Vì vi phạm nội quy lao động và có hành vi không chuẩn mực trong phục vụ hành khách.
Bên cạnh đó đã liên hệ hành khách để đại diện xin lỗi và đã giải quyết xong theo nguyện vọng của đôi bên.
Nhưng đến thời điểm từ ngày mười đến ngày 14 tháng 10.
Không biết bằng cách nào đó, clip nội bộ trên lại bị phát tán bởi một vài cá nhân.
Fanpage trong đó có đoạn clip không đầy đủ đầu đuôi sự việc.
Có dấu hiệu cắt xén đoạn được lan truyền với tốc độ chóng mặt, gây hiểu lầm nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến cuộc sống, đời tư cá nhân của hành khách.
Gây hoang mang dư luận cũng như ảnh hưởng nặng nề đến thương hiệu Tiến Oanh.
Nhà xe Tiến Oanh khẳng định những clip hình ảnh trên camera hành trình trích xuất được lưu hành nội bộ.
Để làm bằng chứng xử lý vi phạm và được bàn giao cho cơ quan chức năng để bổ sung thông tin trong buổi làm việc gần nhất.
Tất cả các thông tin liên quan đến vụ việc, tường trình lời khai, clip camera hành trình đầy đủ của sự việc.
Đã được báo cáo và làm việc trực tiếp với cơ quan chức năng.
Nhà xe Tiến Oanh cam kết sẽ nghiêm túc phối hợp làm việc với các bên liên quan.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền trong trường hợp cần thiết.
Thời gian gần đây đã xảy ra.
Rất nhiều vụ việc liên quan đến hành vi quấy rối tại những nơi công cộng.
Quấy rối được hiểu là một hành vi hoặc thái độ thiếu đứng đắn trong quan hệ xã hội.
Hành vi quấy rối thể hiện ở lời nói, cử chỉ, hành động nhằm mục đích là quấy rối.
Dưới góc độ pháp lý, hành vi này xâm phạm đến các quyền cơ bản về sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của người khác.
Trong đó, danh dự nhân phẩm là những giá trị gắn liền với nhân thân của con người.
Khi một người có hành vi xâm phạm đến danh dự, nhân phẩm của người khác sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo khoản 1 điều 20 Hiến pháp năm 2013, mọi người đều có quyền bất khả xâm phạm về thân thể.
Được pháp luật bảo hộ về sức khỏe, danh dự và nhân phẩm, không bị truy bức, nhục hình hay bất kỳ hình thức đối xử nào khác.
Xâm phạm thân thể, sức khỏe, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Mặt khác, theo quy định tại khoản 1 điều 34 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Danh dự nhân phẩm, uy tín của cá nhân là bất khả xâm phạm và được pháp luật bảo vệ.
Trước đây, theo quy định tại điểm A khoản 1 điều.
5 Nghị định 167/2013 NDCP, hành vi quấy rối được quy vào nhóm hành vi cử chỉ.
Lời nói thô bạo, khiêu khích, trêu ghẹo, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Hành vi này tại nghị định này chưa được quy định một cách cụ thể.
Và mức phạt cho hành vi này chỉ trong phạm vi từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng.
Mức phạt này được đánh giá là chưa đủ sức răn đe.
hiện nay khi nghị định một trăm bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi một
NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phòng chống tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có hiệu lực.
Đã đưa ra sự thay đổi phù hợp hơn đối với việc xử lý hành vi trên.
Cụ thể theo điểm D khoảng 5 điều 7.
Nghị định 144/2021 NDCP đã tách hành vi quấy rối ra khỏi nhóm hành vi về khiêu khích.
Trêu ghẹo, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Đồng thời tăng mức xử phạt.
Đối với hành vi này từ 5 triệu đồng đến 8 triệu đồng.